Đối tượng Thu Đức Thìn, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại khu phố 1, thị trấn Phó Bảng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 18 tháng 1 năm 2022 đối với đối tượng Vàng Văn Ánh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 15 tháng 3 năm 2017 đối với đối tượng Hầu Xóa Giàng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phú.
Lũng, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang. Và đối tượng Đặng Văn Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Bạch Sa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 1 tháng 2 năm 2018 của Công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.